Quy định. Đồng thời, có văn bản đôn đốc các chủ đầu tư, các ban quản lý dự án đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Nghiệm thu khi đã có khối lượng hoàn thành và hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục gửi đến kho bạc để kiểm soát thanh toán.
Thu hồi vốn tạm ứng, tránh dồn vào những tháng cuối năm gây khó khăn cho công tác kiểm soát chi và giải ngân.
Chúng tôi cũng tiếp tục là phải đánh giá lại cái mô hình kiểm soát, làm sao để giảm bước trong quy trình.
Để hiện đại, để mà giảm các bước trong cái quy trình nghiệp vụ, giảm dự kiến giảm từ 5 bước xuống 3 bước.
Và bố trí theo cái mô hình chuyên sâu, theo thị trường chuyên chi đầu tư.
Để làm sao mà hiện đại hóa được quy trình để mà đảm bảo giao nhận hồ sơ điện tử theo cái lộ trình mà Bộ Chính đã phê duyệt là.
Năm 2019 là áp dụng toàn bộ cho cấp tỉnh và năm 2020 là nhận hồ sơ điện tử và trả kết quả điện tử cho tất cả các đơn vị kho bạc quận huyện.
Hiện tại trên cả nước có 120.000 đơn vị sử dụng ngân sách.
Vì thế, Kho bạc Nhà nước luôn xác định.
Phải làm tốt công tác kiểm soát chi, gắn kiểm soát chi với hiện đại hóa kho bạc.
Làm tốt việc này sẽ có ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội nói chung.
Theo đó, tới đây Kho bạc Nhà nước tiếp tục ứng dụng thông báo biến động số dư tài khoản.
Ứng dụng thông báo tiến độ xử lý hồ sơ cho các đơn vị sử dụng ngân sách và chủ đầu tư.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến của Kho bạc Nhà nước để sang năm 2020.
Kho bạc thực sự là kho bạc điện tử với 3 không, tức là không khách hàng, không tiền mặt và không chứng từ giấy.
Thưa quý vị, với những đặc thù của blockchain, các chuyên gia cho rằng công nghệ blockchain.
Sẽ mở ra một xu hướng ứng dụng tiềm năng cho nhiều lĩnh vực như tài chính ngân hàng, bán lẻ.
Vận chuyển hàng hóa, sản xuất, viễn thông.
Việc nhà đấu giá có tên là Chọn hợp tác đưa công nghệ blockchain vào hoạt động đấu giá.
Với mong muốn bảo đảm tuyệt đối minh bạch thông tin, chính xác, hợp lý và tiện ích trong thời đại kỹ thuật số.
Theo các chuyên gia kinh tế, thị trường giao dịch mua bán các tác phẩm mỹ thuật Việt Nam.
Đang rất khó kiểm soát nạn tranh giả tràn lan.
Cách đây một thời gian, giới họa sĩ đã tập hợp và lên tiếng đấu tranh vì nạn chép tranh công khai trên mạng.
Nhưng những tiếng nói mạnh mẽ của giới họa sĩ vẫn chưa giải quyết được tận gốc vấn đề.
Nhiều người hy vọng rằng sàn đấu giá sẽ là một cầu nối quan trọng, góp phần làm minh bạch thị trường mỹ thuật ở Việt Nam.
2 năm gần đây, sự xuất hiện của các nhà đấu giá như Lý Thị ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chọn PI Auction House ở Hà Nội với hàng trăm phiên đấu giá đã góp phần hình thành thị trường mỹ thuật ở Việt Nam. Đấu giá thì Việt Nam thì là rất là mới, gần đây trong những năm gần đây mới bắt đầu phát triển. Thế nhưng mà tất cả những cái việc mà những cái tài sản mà Việt Nam đều có thể đem ra đấu giá, nhưng mà cần phải có thêm những cái nhà đấu giá.
thị trường mỹ thuật ở việt nam
Các sàn đấu giá tại Việt Nam còn non trẻ so với thế giới và rất cần thời gian hoàn thiện để hướng tới sự bài bản, chuyên nghiệp.
Sự cố đôi khi không tránh khỏi, nhưng quan trọng hơn là thái độ và trách nhiệm của nhà đấu giá.
Việc nhà đấu giá chọn hợp tác với quỹ đầu tư Regulus Investment and Capital Holdings Singapore đưa công nghệ blockchain vào hoạt động đấu giá.
Với mong muốn đảm bảo tuyệt đối minh bạch thông tin, chính xác, hợp lý và tiện ích trong thời đại kỹ thuật số.
Công nghệ mới bây giờ là blockchain là một công nghệ rất hữu ích.
Nó sẽ tốt cho là truy xuất nguồn gốc này, rồi là minh bạch trong các giao dịch này.
Rồi là tạo ra một câu chuyện là cái chuỗi supply chain.
Những cái chuỗi mà nó tạo ra một cái thứ mà để tạo dựng một cái niềm tin cho những người đầu tư.
Và hơn nữa là nó sẽ mở rộng một câu chuyện là những người không chỉ có giới yêu nghệ thuật người ta tham gia vào thị trường nữa.
Mà kể cả những người mà chỉ mong muốn người ta đầu tư thôi.
Chứ không hẳn vì người ta có thể là yêu thích. Thì hoàn toàn đây là cái cơ hội cho những người mở rộng cái thị trường.
Công nghệ Bờ lốc trên đóng vai trò giống như một cuốn sổ cái cho tất cả các giao dịch.
Chính bởi đặc điểm của công nghệ blockchain nên các chuyên gia đánh giá đây là công nghệ sáng tạo.
Mang tính đột phá của tư duy con người nhằm đảm bảo tuyệt đối minh bạch thông tin.
Chính xác, hợp lý và tiện ích trong thời đại kỹ thuật số.
Tờ Economist của Anh dẫn một khảo sát của IBM cho thấy.
chín trên mười các cơ quan nhà nước
Các cơ quan nhà nước trên thế giới đã thừa nhận có kế hoạch đầu tư vào blockchain.
Để quản lý các giao dịch tài chính, tài sản, hợp đồng và việc tuân thủ pháp luật của các tổ chức trong những năm tới.
Một tác phẩm khi mà một người bình thường mua về thì nó không có tính thanh khoản cho tới lần đấu giá tiếp theo.
Nhưng nếu một tác phẩm được phân mảnh ra trên blockchain dựa vào chuỗi khối.
Thì một phần sở hữu của họ sẽ liên tục có thể được trao đổi trên sàn giao dịch như một mã chứng khoán. Và như thế nó làm.
Cho cái việc là tính thanh khoản của một tác phẩm nghệ thuật nó đẩy lên cao hơn rất là nhiều. Các tác phẩm được đấu giá tăng lên nhiều về giá trị và được bảo lãnh thanh khoản về giá trị đầu tư.
Qua nhà đấu giá, tác phẩm không còn đơn giản là một bức tranh chỉ thỏa mãn nhu cầu thưởng lãm đơn thuần.
Mà nó còn là một tài sản, một kênh đầu tư sinh lời hấp dẫn, an toàn, được bảo đảm giá trị.
Trên thế giới, có những nhà đấu giá danh tiếng như Christie's, Sotheby's.
có lịch sử hàng trăm năm

Tư nghệ thuật là một kênh đầu tư mang lại hiệu quả, an toàn không chỉ dành cho giới yêu nghệ thuật.
Mà còn là một nơi thu hút nguồn tiền khổng lồ của xã hội.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.